Nếu phát hiện và điều trị ở giai đoạn sớm của bệnh thì tiên lượng tốt với tỷ lệ sống 5 năm cho bệnh nhân ở giai đoạn 1 là khoảng 90%.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về bệnh lý ung thư trực tràng, nguyên nhân gây bệnh và phương pháp điều trị ung thư trực tràng.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, các bệnh lý ung thư đường tiêu hóa thì có rất là nhiều bệnh. Một trong số đó là bệnh ung thư trực tràng. Vậy thưa bác sĩ, ung thư trực tràng là gì ạ?
Ung thư trực tràng là một cái bệnh lý ác tính của đường tiêu hóa. Thì trực tràng là cái đoạn cuối của tiêu hóa và bệnh lý ác tính này thì nó xuất phát từ trực tràng, thì gọi là bệnh lý là ung thư trực tràng.
Bệnh lý này là một bệnh lý khá phổ biến, là một trong.
Bệnh thường gặp của ung thư. Thế và bệnh lý này thì thường là có một cái tiên lượng tốt nếu chúng ta phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Trong điều trị bệnh lý của ung thư đại trực tràng thì thường là phải phối hợp kết hợp với nhiều phương pháp mà khác nhau thì mới đạt được hiệu quả cao nhất.
Và bệnh lý này thì có thể chúng ta có thể phòng chống được bằng cách là chúng ta có thể tầm soát bệnh, phát hiện bệnh sớm ở những giai đoạn sớm.
Thì chúng ta có cái chữa bệnh hiệu quả và có thể đạt được cái khỏi bệnh.
Vâng, vậy nguyên nhân nào dẫn đến ung thư trực tràng thưa bác sĩ?
Người ta thấy có một số yếu tố có liên quan như là đột biến gen.
Đột biến gen này thì sinh ra một số những bệnh lý có liên quan đến tính chất gia đình như là bệnh lý đa polyp có tính chất gia đình, vân vân.
Thế và có bệnh lý ung thư đại trực tràng thì có.
Cả những bệnh lý có cái tính chất di truyền, có cái tính gia đình.
Những người mà trong gia đình có mắc bệnh lý về ung thư đại trực tràng.
Thì thường là người đó có cái tỷ lệ, cái tần suất gặp phải bệnh này cao hơn những người bình thường.
Ngoài ra thì bệnh lý ung thư đại trực tràng còn gặp ở có liên quan đến độ tuổi.
Độ tuổi thì thường là chúng ta hay gặp ung thư đại trực tràng ở.
Những người trên.
Và vì thế có những cái khuyến cáo là chúng ta khi trên 50 tuổi.
Thì chúng ta thường nên đi tầm soát bệnh lý này.
Bằng cách là nội soi, bằng cách là.
Các xét nghiệm làm test để phát hiện ra bệnh lý này sớm hơn.
Và bệnh lý này còn liên quan tới một số những cái bệnh.
Liên quan đến bệnh đường tiêu hóa trước đó.
Ví dụ như là viêm.
Đại trực tràng.
Ví dụ như là bệnh polyp đại trực tràng.
Thì những cái bệnh lý này cũng có những cái.
Liên quan là làm cho cái.
Liên quan đến cái tỷ lệ mắc bệnh ung thư đại trực tràng cao hơn.
Ngoài ra thì người ta còn thấy liên quan tới những cái.
Như là cách ăn uống, lối sống, tập luyện thể dục.
Những người béo phì hoặc là những người thường xuyên hút thuốc lá, uống rượu.
Nghiện rượu thì thường là cái tỷ lệ gặp phải cái bệnh lý ung thư đại trực tràng này cao hơn.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Tùy theo loại tế bào ung thư và giai đoạn bệnh.
Bác sĩ sẽ chỉ định hoặc là đơn trị hoặc kết hợp các phương pháp điều trị với nhau.
Để đạt hiệu quả cao nhất.
Tại khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Kế hoạch điều trị luôn bảo đảm phù hợp với từng cá thể bệnh nhân.
Dựa trên việc cập nhật các hướng dẫn điều trị mới nhất trên thế giới.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ, dược sĩ lâm sàng.
Có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực điều trị ung thư.
Với hệ thống cơ sở hạ tầng hiện đại, máy móc tầm soát và chẩn đoán tiên tiến.
Khoa Ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Còn triển khai các gói khám sàng lọc, tầm soát phát hiện sớm ung thư đại tràng.
Giúp việc điều trị đạt hiệu quả cao nhất.
Đồng thời tiết kiệm chi phí, giảm bớt gánh nặng về kinh tế cho người bệnh.
Các chuyên gia khuyến cáo người trên 40 tuổi hoặc người có những yếu tố nguy cơ.
Cần thăm khám sức khỏe định kỳ để phát hiện sớm bệnh lý.
Và có biện pháp điều trị bệnh tối ưu.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.